theo hiệp hội chế biến và xuất khẩu thủy sản việt nam cho biết
trong năm tháng đầu năm xuất khẩu hải sản cả nước đạt một bảy tỷ usd
thưa quý vị vài thiếu bắc giang đang bước vào vụ thoạch rộ
những ngày này từ lục ngạn thủ phủ của vài thiếu
mỗi ngày có hàng trăm xe hàng đưa đi xuất khẩu sang các thị trường
Trong đó, cá ngừ tăng trưởng 59%, mức cao nhất, đạt hơn 462 triệu đô la Mỹ. Cua ghẹ, giáp xác khác và mực, bạch tuộc tăng lần lượt 47% và 28%. Theo các doanh nghiệp xuất khẩu, mặc dù ảnh hưởng bởi chính sách Zero Covid từ Trung Quốc, nhưng hàng Việt vẫn ngày càng có sức hút.
Và cạnh tranh trên thị trường. Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam cho biết, trong 5 tháng đầu năm, xuất khẩu hải sản cả nước đạt 1,7 tỷ đô la Mỹ. Thưa quý vị, vải thiều Bắc Giang đang bước vào vụ thu hoạch rộ. Những ngày này, từ Lục Ngạn, thủ phủ của vải thiều, mỗi ngày có hàng
Xe hàng đưa đi xuất khẩu sang các thị trường, trong đó có thị trường truyền thống như là Trung Quốc và cả những thị trường khó tính khác như Hoa Kỳ, EU, Nhật Bản, Hàn Quốc, Úc, Malaysia.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Singapore.
Để trái vải thiều có mặt ở nhiều quốc gia như vậy.
Tỉnh Bắc Giang đã phối hợp với nhiều đơn vị chức năng.
Tổ chức hàng loạt các chương trình xúc tiến thương mại, quảng bá vải thiều.
Vụ vải 2022, Bắc Giang đổi mới công tác hoạt động xúc tiến vải thiều.
Bằng cách ứng dụng chuyển đổi số, số hóa, mã hóa các tài liệu tuyên truyền.
Giới thiệu quảng bá sản phẩm vải thiều bằng tiếng Anh, tiếng Nhật, tiếng Trung Quốc.
Gửi đến các cơ quan thương vụ phối hợp tuyên truyền, quảng bá giới thiệu.
Như tại thị trường Mỹ, một thị trường tiềm năng nhưng khá khó tính.
Đòi hỏi chất lượng cao với yêu cầu về kiểm dịch, an toàn thực phẩm nghiêm ngặt.
Ngay từ những ngày đầu tháng 4, Bắc Giang đã tổ chức hội nghị xúc tiến thương mại.
Kết nối đưa trái vải thiều sang thị trường này.
Chúng tôi đã sớm để xây dựng cái kế hoạch cũng như có những cái xúc tiến tiêu thụ.
Sớm thì tỉnh cũng có những cái hội nghị và cũng có những cái buổi làm việc để.
Với các bộ ngành trung ương và đặc biệt là với Bộ Giao thông Vận tải.
Rồi Bộ Công Thương để có những cái đàm phán, có những cái hợp đồng.
Và đặc biệt là mời gọi các doanh nghiệp.

Thì hãy có cái chung tay tiêu thụ vải thiều.
Riêng với thị trường Trung Quốc, một thị trường truyền thống và có sức tiêu thụ lớn nhất.
Được chính quyền, doanh nghiệp lên kế hoạch xúc tiến từ rất sớm.
Sao cho việc tiêu thụ được thuận lợi.
Bởi hiện nay phía Trung Quốc vẫn đang thực hiện chính sách Zero Covid.
Đến thời điểm hiện tại, vải thiều được cho vào mặt hàng ưu tiên để làm thủ tục thông quan sớm.
Mỗi ngày đang có khoảng 700 xe vải thiều được thông quan qua các cửa khẩu Lạng Sơn.
Như các bạn đã biết là chỉ duy nhất là có cái cửa khẩu Tân Thanh.
Hiện nay đang hoạt động với lại cái lưu lượng cũng tương đối là cũng hạn chế.
Thế thì chúng tôi cũng đã nỗ lực trao đổi làm việc.
Lãnh đạo tỉnh cũng đã thường xuyên làm việc với đại sứ quán, tham tán thương mại của Trung Quốc tại Việt Nam.
Cũng như là các cơ quan chức năng ở khu vực tỉnh Quảng Tây và tỉnh Vân Nam.
Để thúc đẩy sớm mở.
Các cái hoạt động của các cái cửa khẩu ở Lào Cai nó trở lại được bình thường.
Thông tin như chúng tôi được biết thì dự kiến khả năng là cuối tháng 6 thì cái cửa khẩu Lào Cai thì sẽ trở lại hoạt động.
Đến nay, Bắc Giang đã xuất khẩu vải thiều đến 30 quốc gia.
Năm nay, mở rộng thị trường sang một số quốc gia khác như Trung Đông, Thái Lan, Canada.
Giá vải thiều đang giao động trong khoảng 18 35 ngàn đồng trên 1 kg.
Mức giá này được đánh giá là khá tốt bởi thời điểm đầu mùa.
Dự kiến năm nay xuất khẩu sang các thị trường khoảng gần 120.000 tấn.
Thưa quý vị, để những trái vải thiều vươn ra thế giới, ngoài yếu tố xúc tiến thương mại thì còn hai yếu tố quan trọng khác.
Thứ nhất là phải đặt chất lượng lên hàng đầu.
Thứ hai, phải đảm bảo nghiêm túc các tiêu chuẩn quốc tế về mã số vùng trồng, xuất xứ, quy định vệ sinh an toàn thực phẩm, nhập khẩu.
Sau năm đầu tiên canh tác vải sạch thành công.
Năm nay, anh Ngô Văn Hùng mở rộng thêm diện tích vải thiều và nâng tiêu chuẩn từ Global Gap lên tiêu chuẩn hữu cơ.
Theo anh, mở rộng như vậy mới có thể đáp ứng được nhu cầu các doanh nghiệp xuất khẩu vào Nhật Bản hay EU.
Năm nay số lượng thì so với mọi năm thì cũng tương đối là được.
Đấy, mới lại đang đến cái thời điểm mà chuẩn bị được thu hoạch thì cũng có nhiều công ty người ta đến trực tiếp vùng trồng này.
Người ta kiểm tra xong rồi người ta chất lượng là xong người ta lấy mẫu về để người ta test.
Tiếc là chỉ còn là hôm nọ là người ta đến lấy rồi.
Để rộng đường xuất khẩu, ngành nông nghiệp địa phương tập trung hướng dẫn nông dân chăm sóc vải đúng quy trình, đảm bảo chất lượng cao nhất.
Để đáp ứng các thị trường, đối với vải thiều xuất khẩu sang các thị trường như Liên minh châu Âu, Mỹ, Nhật Bản, các vùng trồng vải thiều của tỉnh Bắc Giang đều được giám sát chặt chẽ.
Việc sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Tuân theo quy định của bên nước sở tại là họ quy định là chúng tôi phải đảm bảo những cái phần ví dụ như là vi sinh, kiểm dưỡng thuốc về thực vật.
Còn về hàng tươi thì cũng rất là đặc thù. Ví dụ như thị trường Nhật thì yêu cầu chúng tôi phải xông hơi khử trùng và được Bộ Kiểm dịch Việt Nam chứng nhận cho cái việc đấy.
Và bên Úc và Mỹ thì yêu cầu phải chiếu xạ và kiểm dịch Việt Nam cũng phải được bám sát theo dõi và để chứng nhận cho chúng.

Ngay từ đầu vụ thì chúng tôi cũng đã xác định là mỗi một năm thì cái việc mà tiêu thụ là cũng sẽ có những cái khắt khe chặt chẽ hơn.
Yêu cầu của các thị trường nói chung là sẽ đòi hỏi cao hơn.
năm nay tỉnh bắc giang có hai mươi tám ha vải thiều với sản lượng khoảng một trăm sáu mươi tấn trong đó
vải an toàn theo tiêu chuẩn thực hành nông nghiệp tốt là mười năm bốn trăm linh ha sản lượng khoảng